Tỉnh Cà Mau có điều kiện tự nhiên thuận lợi cho việc nuôi tôm, đặc biệt là hình thức nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh, đem lại thu nhập cao cho người nông dân.
Năng suất và sản lượng tôm nuôi từ hai loại hình nuôi trên là khá cao, đóng góp khoảng 15% tổng sản lượng tôm nuôi của tỉnh.
Trong đó, thành phố Cà Mau là đơn vị đi đầu ứng dụng công nghệ cao cho việc nuôi tôm siêu thâm canh.
Đến thời điểm hiện tại, diện tích nuôi tôm thâm canh siêu thâm canh là gần 10.000 ha, năng suất thu hoạch bình quân 5 tấn một hecta một vụ đối với tôm sú và khoảng 8 tấn một hecta một vụ đối với tôm thẻ chân trắng.
Năng suất tôm siêu thâm canh trung bình từ 40 đến 50 tấn một hectare một vụ. Đặc biệt, có một số hộ thu hoạch 80 đến 100 tấn một hectare một vụ.
Tuy nhiên, hình thức nuôi tôm thâm canh siêu thâm canh hiện nay vẫn còn một số khó khăn nhất định.
Ảnh hưởng của biến đổi khí hậu ngày càng rõ rệt, áp thấp nhiệt đới, bão diễn ra với tần suất nhiều hơn và cường độ ảnh hưởng lớn hơn.
Nghề nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh phát triển chậm, chưa tương xứng với tiềm năng và lợi thế của tỉnh. Theo cái quy trình nuôi công nghệ cao này á, thì tôi thấy nó cái gì nó cũng nó mình không chế mình ấy được, mình nó cũng không có gì nó để khó chứ á. Nếu mình biết cách mình nuôi thì nó không có biết khó. Cái thứ nhất á, thì khó là cái anh phải cái màu tảo anh á, anh quản lý được cái tảo thì anh nuôi thành công thôi, chứ không có, nó cũng không có khó gì so với cái kia. Bởi vì cái nào thiết bị mình.
Ngoài những tác động bất lợi từ biến đổi khí hậu, thời tiết, môi trường vùng nuôi, tình hình dịch bệnh trên tôm nuôi còn diễn biến phức tạp, chưa có biện pháp ngăn ngừa một cách hiệu quả.
Hạ tầng kỹ thuật phục vụ cho phát triển nuôi tôm siêu thâm canh chỉ đáp ứng được một phần nhu cầu phát triển sản xuất.
Hệ thống lưới điện chưa đáp ứng đủ cho nhu cầu phát triển nuôi tôm siêu thâm canh.
Nhất là ở những vùng nuôi tập trung.
Mô hình nuôi tôm thâm canh siêu thâm canh cần nguồn vốn lớn nên đa số người dân thiếu vốn đầu tư, trang thiết bị phục vụ cho sản xuất chưa đầy đủ.
Các đơn vị chuyên môn cần tăng cường công tác tập huấn kỹ thuật, chuyển giao công nghệ cho người dân.
Đẩy mạnh việc nhân rộng mô hình nuôi có hiệu quả, nhất là mô hình nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh.
Áp dụng quy trình tuần hoàn khép kín, hướng dẫn áp dụng các tiêu chuẩn về chất lượng trong nuôi tôm như VietGAP, Global Gap, ASC.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm, đáp ứng yêu cầu về an toàn vệ sinh thực phẩm và áp dụng các quy chuẩn về điều kiện xuất khẩu.